Vùng đồng bằng sông Cửu Long có 621.000 ha nuôi tôm, chiếm 91,2% tổng diện tích nuôi cả nước.
Và tập trung ở các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Kiên Giang với hai loài là tôm sú và tôm thẻ chân trắng.
Biến đổi khí hậu và nước biển dâng vừa là nguy cơ nhưng cũng là cơ hội để đồng bằng sông Cửu Long phát triển nghề nuôi tôm.
Trước thực trạng này, lãnh đạo các tỉnh, doanh nghiệp và người nuôi tôm miền Tây đã và đang có cách nghĩ, cách làm hướng đến sản xuất lớn.
Trong đó, nuôi tôm siêu thâm canh, thâm canh, quảng canh cải tiến và nuôi tôm quảng canh truyền thống.
Được bà con nuôi tôm cho ra sản phẩm đặc trưng tôm sinh thái, giá trị gia tăng, có sức cạnh tranh cao.
Nhất là nhu cầu tôm sinh thái rất lớn vì có giá trị dinh dưỡng cao và người ăn tôm có cách ứng xử bảo vệ môi trường.
Riêng các doanh nghiệp xem ao nuôi tôm của bà con là địa chỉ cung cấp nguyên liệu, giúp bà con chọn con giống sạch.
Kỹ thuật nuôi, quy trình thu hoạch theo tiêu chuẩn quốc tế, có chỉ dẫn địa lý, có xuất xứ rõ ràng và lo thủ tục chứng nhận.
Bên cạnh đó, các tỉnh còn xây dựng vùng an toàn dịch bệnh về tôm xuất khẩu và phát triển vùng nuôi tôm sạch.
Những sản phẩm công nghệ cao sẽ được chuyển giao công nghệ, trình diễn phổ biến nhân rộng mô hình.
Huấn luyện đào tạo nguồn nhân lực, nhất là nông dân nuôi tôm công nghệ cao.